Trong chiều nay ngày 11 tháng 9 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng tiếp Thứ trưởng phụ trách thương mại quốc tế, Bộ Thương mại Hoa Kỳ, ông Gilbert Kaplan.
Khẳng định quan hệ song phương còn nhiều dư địa để khai thác, đặc biệt trong lĩnh vực thương mại, đầu tư.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhìn nhận chuyến thăm của Thứ trưởng Thương mại Gilbert Kaplan mở ra không gian mới cho quan hệ hai nước, nhất là trong lĩnh vực thương mại.
Về phần mình, ông Ginsburg Kaplan mong muốn từ chuyến thăm này sẽ mở ra kỷ nguyên mới cho quan hệ song phương, đặc biệt là thương mại.
Ông cũng nêu một số vấn đề cụ thể với mong muốn Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam quan tâm giải quyết.
Ghi nhận ý kiến của Thứ trưởng Thương mại Hoa Kỳ, Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam rất quan tâm, lắng nghe và nỗ lực giải quyết các quan tâm của phía Hoa Kỳ.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam sẽ tiếp tục thực hiện nhất quán chính sách đổi mới và hội nhập quốc tế, nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Khuyến khích và tạo điều kiện cho các doanh nghiệp nước ngoài, trong đó có các doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư, kinh doanh hiệu quả tại thị trường Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng khi chứng kiến nhiều tập đoàn lớn của Hoa Kỳ đã có mặt ở Việt Nam và tham gia hội nghị diễn đàn kinh tế thế giới về ASEAN.
WEF ASEAN mà Việt Nam đăng cai tổ chức là cơ hội để các doanh nghiệp Hoa Kỳ tìm hiểu, xúc tiến đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh nền kinh tế của cả hai nước mang tính bổ sung lẫn nhau và thể hiện mong muốn tiến tới cân bằng cán cân thương mại với Hoa Kỳ.